Thưa quý vị, liên quan đến vụ đoàn khách du lịch Việt Nam bị đánh bom tại Ai Cập.
Bộ Ngoại giao đã liên hệ với Đại sứ quán Ai Cập tại Việt Nam đề nghị hỗ trợ cấp thị thực khẩn cho thân nhân của những người bị trúng bom.
Để sớm sang Ai Cập phối hợp với các bên liên quan giải quyết quyền lợi cho các nạn nhân.
Bộ Ngoại giao chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập tiếp tục theo dõi tình hình.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại để đảm bảo quyền lợi hợp pháp cho các công dân Việt Nam.
Được biết vào trưa ngày 29 tháng 12, Đại sứ quán Ai Cập tại Việt Nam cấp visa cho thân nhân những người Việt Nam gặp nạn để sang Ai Cập.
Trong khi đó, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cho biết, bộ này đã ban hành văn bản yêu cầu Tổng cục Du lịch.
Chủ trì phối hợp với Cục Hợp tác Quốc tế và Thanh tra Bộ khẩn trương phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan.
Xác minh làm rõ thông tin, đề xuất hướng xử lý cụ thể và báo cáo Bộ trưởng trong ngày 29 tháng 12.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho khách du lịch, Tổng cục Du lịch vừa có văn bản yêu cầu các doanh nghiệp lữ hành quốc tế.
Đang có các đoàn khách đi du lịch tại Ai Cập cần sớm phối hợp với các cơ quan chức năng và đối tác.
Có các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn cho khách du lịch.
Đặc biệt lưu ý khách du lịch tránh đến các địa điểm tập trung đông người nhạy cảm, thường xuyên theo dõi cảnh báo.
Của các cơ quan chức năng địa phương để đảm bảo an ninh an toàn cho khách.
Đối với những doanh nghiệp đang khai thác điểm đến Ai Cập, Tổng cục Du lịch đề nghị các đơn vị.
Cần cân nhắc việc tổ chức các chương trình cho khách du lịch đến Ai Cập trong thời gian này.
Đồng thời thường xuyên cập nhật thông tin, cảnh báo cho khách du lịch nhu cầu đi du lịch trong thời gian tới.
Công văn cũng yêu cầu các doanh nghiệp lữ hành quốc tế quan tâm và nghiêm túc triển khai thực hiện chỉ đạo trên.
Trong trường hợp khẩn cấp cần sự trợ giúp, đề nghị các doanh nghiệp lữ hành quốc tế, du khách liên hệ.
đại sứ quán việt nam tại ai cập theo số điện thoại đường dây nóng hai trăm linh một sáu mươi ba trăm chín mươi sáu năm trăm mười tám
hoặc tổng đài bảo hộ công dân tám nghìn bốn trăm chín mươi tám một trăm tám mươi bốn tám nghìn bốn trăm tám mươi bốn
Chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ án giết người cướp taxi xảy ra trên địa bàn huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương vào ngày mười tháng 6.
Mới đây, Tòa án Nhân dân huyện Thanh Hà đưa ra vụ án xét xử lưu động.
Đối tượng Vũ Viết Tuân sinh năm 1987, chú huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương, chịu mức án tử hình.
Trước đó vào khoảng 22 h 20 phút ngày 10 tháng 6 năm 2018.
Tuân thuê xe taxi do anh Dương Văn Hải chú tỉnh Quảng Ninh đi từ thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh về nhà Tuân.
Sau đó Tuân đã lấy một con dao rồi tiếp tục bảo anh Hải trở lên ngã ba Tiền Trung.
Khi đi đến tỉnh lộ 390 thuộc địa bàn xóm mới xã Hồng Lạc.
Tuân đã dùng dao sát hại và đẩy xác anh Hải xuống rìa đường, cướp xe cùng điện thoại, tổng trị giá khoảng 540 triệu đồng.
Sau đó Tuân lái xe đi đón bạn gái và chạy đến gần cầu Hợp Thanh thì xe gặp sự cố.
Tuân đã bỏ xe lại ven đường.
Ngày hôm sau, ngày 11 tháng 6, Tuân đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương đầu thú.
Căn cứ lời khai của bị cáo, lời khai của người làm chứng và các chứng cứ thu thập được.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Vũ Viết Tuân án tử hình và bồi thường cho gia đình bị hại theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Về hành vi giết người xảy ra tại thị trấn Hùng Quốc, huyện Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng.
Trước đó vào ngày 25 tháng 12 tại một quán cơm ở thị trấn Hùng Quốc, huyện Trà Lĩnh.
Đối tượng Trần Viết Hưởng, chú Hải Phòng xảy ra mâu thuẫn với anh Trần Văn Doanh, chú Hải Dương.
Hưởng đã dùng dao chém nhiều nhát vào đầu anh Doanh khiến nạn nhân bị thương nặng.
Hiện đang cấp cứu tại Bệnh viện Quân đội 108 trong tình trạng hôn mê sâu.
Sau khi gây án, Hưởng đã bỏ trốn đến địa phận cửa khẩu Hoành Mô thuộc huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
và có ý định trốn sang Trung Quốc.
Công an huyện Trà Lĩnh phối hợp với công an huyện Bình Liêu và đồn biên phòng cửa khẩu Hoành Mô.
Đã bắt được Hưởng tại thôn Cửa Khẩu thuộc xã Hoành Mô, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Lĩnh đã chuyển vụ án cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng.
Tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố và bắt tạm giam ba đối tượng.
Cùng chú tỉnh Nghệ An về hành vi trộm cắp gần 500 chiếc xe máy ở nhiều tỉnh thành bán sang Campuchia.
Ba đối tượng là Nguyễn Văn Huỳnh.
Chu Văn Bình và Thái Nguyễn Thân.
Cả ba đối tượng này đều đã có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi ra tù vào thành phố Hồ Chí Minh sống lang thang rồi hành nghề trộm cắp xe máy.
Ngoài ba đối tượng trên thì nhóm này còn có thêm một số đối tượng khác hiện bị công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục truy bắt.
Trước đó nhóm này đã móc nối với hai đối tượng chuyên tiêu thụ xe máy ở tỉnh Long An.
Trước khi thực hiện hành vi trộm cắp, hai bên luôn điện thoại làm giá các hãng xe cụ thể.
Sau đó thấy người dân sơ hở là đột nhập, dùng vam phá khóa rồi lấy xe đem xuống tỉnh Khánh Hòa tập kết.
Gửi theo xe khách xuống thành phố Hồ Chí Minh.
Khi xe đến nơi, hai đối tượng từ tỉnh Long An sẽ lên nhận đưa qua Campuchia bán rồi chuyển tiền qua tài khoản cho nhóm này.
Với thủ đoạn đó, trong hơn một năm qua, ba đối tượng cùng đồng bọn đã trộm cắp gần 500 chiếc xe máy của người dân.
Ở các tỉnh như Đắk Lắc, Khánh Hòa, Lâm Đồng, Đồng Nai.
Tất cả số xe này đều bán sang Campuchia.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi đã thực hiện lệnh khởi tố.
Đối với đối tượng Mai Huy Long ở huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa về hành vi cưỡng đoạt tài sản và cho vay nặng lãi.
Trước đó, Mai Huy Long cùng đồng bọn cho người dân ở xã Hành Đức vay nóng với lãi suất cao.
Vào ngày 26 tháng 12, Long đến nhà bà Lài để đòi nợ.
Do bà Lài chưa có tiền để trả nên Long đã đánh bà Lài thương tích và cưỡng đoạt tài sản của bà Lài.
Qua điều tra làm rõ, đối tượng Mai Huy Long đã cho 74 người dân vay lãi nặng với số tiền trên 500 triệu đồng, thu lợi bất chính trên 50 triệu.
Vào ngày 26 tháng 12, Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với đội kiểm soát hải quan số 1.
Cục Hải quan tỉnh phát hiện vụ vận chuyển gần 10.000 bao thuốc lá lậu.
Vào hồi 18 h ngày 26 tháng 12.
Trinh sát phòng an ninh kinh tế phát hiện đối tượng Nguyễn Thị Phương Hoa, sinh năm 1971.
Đang chuyển các bao tải màu xanh từ nhà riêng số 32 đường Lý Tự Trọng.
phường Hòa Lạc, thành phố Móng Cái lên xe ô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe ô tô và trong nhà riêng của đối tượng.
Có 19 thùng bìa cắt tông chứa 949 cây thuốc lá điếu, khoảng 9.500 bao thuốc lá nhãn hiệu Blend.
Ba số 5 gôn, toàn bộ số thuốc lá trên không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành thu giữ toàn bộ số thuốc lá trên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tự sản xuất pháo rồi đem đi bán, đối tượng Lê Đức An, trú tại Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk đã bị công an tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng đầu tháng 11 năm 2018, qua công tác nghiệp vụ, Công an huyện Quỳ Châu phát hiện trên địa bàn thành phố Vinh.
Có một đối tượng sản xuất mua bán trái phép pháo nổ.
Ngay lập tức lực lượng công an đã lên phương án truy bắt đối tượng.
Qua một thời gian theo dõi, vào 14 h ngày 28 tháng 11 tại khối Vịnh Xuân, phường Đông Vĩnh, thành phố Vinh.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Lê Đức An đi xe máy chở theo bao tải.
Bên trong có 34 quả pháo tự chế với tổng khối lượng hơn 14 kg. Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận toàn bộ số pháo trên đối tượng đều.

bản tin sẽ tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hoặc bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Mở đầu sẽ là tin về áp thấp nhiệt đới gần Biển Đông.
Cụ thể vào hồi 7 giờ ngày 29.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 11,3 độ Vĩ Bắc, 125,4 độ Kinh Đông, ngay trên bờ biển miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km và đi vào Biển Đông.
Đến 7 giờ ngày 30 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách đảo Song Tử Tây.
Thuộc quần đảo Trường Sa khoảng.
Km về phía đông đông nam, cách quần đảo Trường Sa khoảng 780 km về phía đông đông bắc.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 7 giờ ngày 31 tháng 12, vị trí tâm bão cách quần đảo Trường Sa khoảng 150 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.

Ảnh hưởng của khối không khí lạnh ở vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Từ ngày hôm nay, ở vùng biển ngoài khơi Trung Bộ, Nam Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Vùng biển phía đông khu vực giữa và Nam Biển Đông từ ngày mai, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Kết hợp với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão, gió sẽ mạnh dần lên cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai là ở cấp 3.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền, do khối không khí lạnh tăng cường kết hợp cùng với rãnh thấp trong đới gió Tây.
Nên trong ngày hôm nay và ngày mai, tại khu vực phía Tây Bắc Bộ phổ biến có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to và dông.
Trong cơn dông cần đề phòng với tố lốc và.
Từ ngày 31 mưa sẽ giảm, chỉ còn ở diện vài nơi.
Tuy mưa giảm nhưng nền nhiệt trên khu vực chưa có dấu hiệu tăng lên.
Về đêm vẫn phổ biến từ 8 đến 11 độ, riêng vùng núi là từ 4 đến 7 độ.
Đặc biệt là vùng núi cao, có nơi còn đạt ngưỡng 0 độ.
Khả năng xảy ra băng giá và mưa tuyết, người dân cần hết sức lưu ý.
Còn ban ngày, nền nhiệt cao nhất trên toàn vùng cũng chỉ đạt ngưỡng từ 11 đến 14 độ.
Tương tự trong ngày hôm nay và ngày mai, khu vực phía Đông Bắc Bộ cũng có mưa rào và dông trên diện rộng.
Có nơi mưa vừa đến mưa to và rông lốc mạnh.
Trời rét đậm rét hại với nền nhiệt trưa chiều chỉ dao động từ 11 đến 14 độ.
Người dân nơi đây cũng cần chủ động có biện pháp chống rét, gia cố lại chuồng trại và bảo vệ vật nuôi, vườn tược.
Đến ngày 31, mưa mới giảm cả về diện và lượng, cùng nền nhiệt sẽ tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Không chỉ ảnh hưởng đến Bắc Bộ.
Mà khối không khí lạnh cũng sẽ gây mưa dông lớn cho khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong hôm nay và ngày mai.
Trong cơn dông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh hết sức nguy hiểm.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực không cao, ngày đêm giao động từ 11 đến 19 độ, trời rét đậm.
Sang ngày 31, khi khối không khí lạnh suy yếu, ở phần phía bắc khu vực mưa sẽ giảm, chỉ còn ở diện vài nơi.
Còn ở phần phía Nam vẫn có mưa trên diện rộng.
Các tỉnh từ Đà Nẵng.
Trở vào đến Bình Thuận, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Nên trong 3 ngày tới sẽ có mưa rào và dông trên diện rộng, có nơi mưa to đến rất to.
Trong cơn dông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa kéo dài nên người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác với nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ven sông suối.
và ngập lụt ở vùng trũng thấp.
Nền nhiệt trên khu vực không cao, trưa chiều dao động từ 21 đến 29 độ, trời lạnh.
Ở vùng cao Tây Nguyên cũng bị ảnh hưởng bởi giải thời tiết xấu.
Nên trong cả 3 ngày tới, khu vực cũng có mưa rào và dông rải rác, tập trung về chiều tối.
Trong cơn dông cần đề phòng với hiện tượng cực đoan như là tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực không cao, ngày đêm dao động từ 14 đến 28 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và dông trên diện rộng.
Đặc biệt là các tỉnh ven biển của khu vực.
Cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh, rất nguy hiểm.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực không quá cao, trưa chiều dao động xung quanh ngưỡng từ 26 đến 32 độ.
các tỉnh thành nam bộ trong ba ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác tập trung về chiều tối